Đây là lần đầu tiên ông Phan Văn Mãi chủ trì họp báo trên cương vị Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín thành phố.
Buổi họp báo bắt đầu lúc 16 giờ trong bối cảnh thành phố Hồ Chí Minh chỉ còn 2 ngày nữa sẽ hết đợt giãn cách xã hội kéo dài 30 ngày.
Từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 15 tháng 9.
Hiện thành phố ghi nhận hơn 298 ca nhiễm trong đợt dịch thứ tư và trải qua 105 ngày giãn cách với nhiều cấp độ khác nhau.
Trong đó có 22 ngày siết chặt với nguyên tắc ai ở đâu ở yên đó.
Theo ông Mãi, mục tiêu của nghị quyết 86 là ngày 15 tháng 9, tp hcm kiểm soát được dịch bệnh.
Thời gian qua, thành phố đã đạt được một số kết quả tích cực, nhưng so tiêu chí Bộ Y tế đề ra thì còn một số nội dung chưa đạt được.
Vì vậy, để đảm bảo việc chống dịch của thành phố bền vững hơn.
Từng bước nới lỏng, phục hồi các hoạt động kinh tế xã hội.
Làm sao cho hài hòa giữa phòng dịch và đảm bảo các hoạt động thiết yếu của đời sống xã hội.
Thành phố quyết định tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội trên toàn địa bàn theo chỉ thị 16 thêm một thời gian nữa, dự kiến đến cuối tháng 9.
Ông Mãi nói và cho biết một số địa bàn có kết quả kiểm soát dịch tốt như Cần Giờ, Củ Chi, quận 7, Phú Nhuận, Nhà Bè.
5, 11 có thể áp dụng chỉ thị 16 trừ hay 15 cộng để đảm bảo kết quả chống dịch bền vững.
Và để thành phố có sự chuẩn bị cần thiết thêm nữa cho giai đoạn phục hồi mở cửa sau giai đoạn dịch bệnh.
Về một số kết quả tích cực trong phòng chống dịch thời gian qua.
Theo ông Mãi, đầu tiên là công tác giãn cách khi tỷ lệ vùng đỏ được thu hẹp, mở rộng vùng xanh.
Đến nay theo thống kê có 53% tổ dân phố là vùng xanh.
Tỷ lệ các ca dương tính giảm rõ rệt qua các đợt xét nghiệm 1, 2, 3 và tỷ lệ vùng xanh còn tăng.
Quận 7, huyện Cần Giờ, Củ Chi đã đạt được một số kết quả tích cực, cơ bản kiểm soát được dịch.
Các địa phương Phú Nhuận, Nhà Bè, quận 5, 11 đã đạt được những kết quả rõ rệt, dự kiến ngày 15 tháng 9 công bố.
Tiếp nữa, công tác quản lý thu dung, điều trị có những bước tiến đáng kể, phù hợp với diễn biến dịch phức tạp.
F được tiếp cận thuốc, hỗ trợ y tế kịp thời.
Sự giúp đỡ của các tổ quân y giúp quản lý f hiệu quả.
Tất cả điều này giúp số ca cấp cứu tử vong giảm đi.
Về tiêm vaccine, đã có 6,5 triệu người tiêm mũi 1, chiếm trên 90% dân số 18 tuổi trở lên.
1,3 triệu người tiêm mũi 2, đạt mười chín.
Việc phủ vaccine là điều kiện quan trọng giúp tp hcm khôi phục lại cuộc sống mới, mở rộng hoạt động kinh tế.
Người đứng đầu chính quyền tp hcm cũng cho biết, từ nay đến cuối tháng 9.
Thành phố sẽ tập trung các hoạt động củng cố kết quả trong phòng chống dịch đã đạt được.
Trong đó, thành phố sẽ phấn đấu đạt được tỷ lệ mũi một cao nhất.
Đồng thời đẩy nhanh tốc độ tiêm mũi hai.
Để những trường hợp tới hạn sẽ được tiêm.
Các vaccine quy định từ 8 đến 12 tuần mới tiêm mũi hai.
Thì thành phố xem xét đẩy nhanh tiêm sớm hơn nhằm sớm phủ vaccine.
Mục tiêu là nhanh chóng mở lại các hoạt động bình thường.
Việc thứ hai, tp hcm tập trung củng cố năng lực của y tế cơ sở như các trạm y tế cố định, lưu động.
Đồng thời sẽ đầu tư phát triển y tế dự phòng và y tế công cộng.
Song song đó, địa phương sẽ mở rộng năng lực điều trị để nâng khả năng tiếp nhận.
và điều trị khi tiến hành mở cửa.
Tỷ lệ phủ vaccine và năng lực điều trị của hệ thống y tế là rất quan trọng.
Để thành phố đủ sức giải quyết các vấn đề.
Thứ ba, tp hcm chuẩn bị kỹ hơn kế hoạch phục hồi kinh tế cho giai đoạn sau tháng chín.
Trong tuần này, kế hoạch phòng chống dịch và phục hồi kinh tế sẽ được hoàn thiện.
Để tổ chức lấy ý kiến rộng rãi của cộng đồng doanh nghiệp, chuyên gia, người dân.
Mục tiêu là đảm bảo phòng chống dịch, đồng thời mở cửa an toàn trong điều kiện còn có dịch.
Thời gian qua, tp hcm đã thí điểm hoạt động của siêu thị, shipper, thương mại điện tử, ăn uống mang về.
Địa phương sẽ mở thêm các dịch vụ an toàn để phục vụ nhu cầu của người dân, cộng đồng doanh nghiệp.
Ví dụ sản xuất an toàn dịch vụ y tế, giao hàng, vận tải, logistics, tài chính ngân hàng, dịch vụ công ích.
Các dịch vụ phục vụ nhu cầu của người dân theo nguyên tắc an toàn để đáp ứng hoạt động của người dân, doanh nghiệp.
Tiếp tục giãn cách, thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai gói an sinh như thế nào?
Ông Phan Văn Mãi nói, khi thành phố thực hiện giãn cách kéo dài, vấn đề an sinh cho người dân rất quan trọng.
Thủ tướng nói ai ở đâu thì phải đảm bảo an sinh, không để người dân thiếu ăn thiếu mặc.
Đây là mục tiêu nhưng cũng là mệnh lệnh.
Sau khi đợt dịch thứ tư bùng phát, tp hcm có gói ban đầu nhưng vừa hỗ trợ xong số lượng phát sinh lên rất nhiều.
Ở gói thứ hai cũng vậy, do thời gian giãn cách lâu, số lượng tăng lên.
Tuy nhiên có nguyên nhân chủ quan từ các cấp chính quyền, cơ sở khi giả soát chưa đầy đủ.
Sai người được hưởng.
Đây là khuyết điểm của chính quyền thành phố.
Thời gian qua, quận huyện đã kịp thời kiểm tra, đôn đốc xử lý trường hợp vi phạm.
Để điều chỉnh, thành phố tính toán có gói mới.
Hiện địa phương khẩn trương giả soát những trường hợp khó khăn để có danh sách tương đối đầy đủ.
Đến chiều qua, thành phố đã nhận được danh sách 312 xã phường thị trấn.
Danh sách này cần được ra soát, tổng hợp đầy đủ nhất để không ai bị sót.
Nếu đúng người được hỗ trợ mà sót, thành phố sẽ bổ sung.
Vừa qua, thành phố cấp 14 tấn gạo đợt 1 đến người dân.
Địa phương đã cấp 1,8 triệu túi an sinh.
Theo thống kê, hiện gói hỗ trợ đợt 1, 2 có tổng kinh phí gần 6.500 tỷ đồng.
Dự kiến gói ba thời gian tới khoảng 10 tỷ đồng.
Số kinh phí này rất lớn, nhưng tp hcm phải làm để hỗ trợ cho người dân vượt qua khó khăn.
Việc hỗ trợ doanh nghiệp thực hiện ra sao?
Ông Phan Văn Mãi cho biết.
Thành phố đang tập hợp các kiến nghị, làm việc với doanh nghiệp để đề xuất với trung ương các chính sách thuế, tín dụng.
Thành phố có gói kích cầu để kích thích sản xuất, đào tạo lao động, hỗ trợ ứng dụng khoa học công nghệ.
Trong thời gian gần đây, Thủ tướng liên tục có những cuộc làm việc với doanh nghiệp để đưa ra những quyết sách phù hợp.
Thành phố làm sao để bảo đảm hài hòa giữa việc giãn cách và hoạt động sản xuất kinh doanh, khôi phục kinh tế.
Ông Mãi cho biết, với quan sát về tình hình dịch đang diễn ra trên thế giới, cũng như phân tích của nhiều chuyên gia.
Thành phố thấy dịch bệnh còn diễn biến phức tạp kéo dài nên phải xác định tư thế sống trong điều kiện có dịch.
Các hoạt động kinh tế xã hội, sinh hoạt cũng phải đặt trong bối cảnh đó.
Trên nguyên tắc an toàn, sinh hoạt, hoạt động sản xuất kinh doanh an toàn để phòng chống dịch.
Hài hòa giữa giãn cách và phục hồi các hoạt động sản xuất kinh doanh như là một mối quan hệ không thể tách rời được.
Thành phố sẽ tiếp cận theo hướng dịch còn diễn biến tiếp.
Và chúng ta phải chuẩn bị các điều kiện an toàn để cho các hoạt động kinh tế xã hội trở lại.
Vì vậy, thành phố tiếp cận từ góc độ an toàn như các chỉ số về tiêm vaccine, khả năng chống chịu về hệ thống y tế.
Theo dõi tỷ lệ nhiễm để sớm tiếp cận được F, chăm sóc, theo dõi để ngăn ngừa các tình huống chuyển nặng, cấp cứu.
Ngành y tế sẽ có hệ thống theo dõi để đo lường, cập nhật thường xuyên, định kỳ.
Tp hcm có nới lỏng hay siết chặt giãn cách sẽ phụ thuộc vào những cơ sở này.
Ngoài ra, địa phương sẽ có bộ tiêu chí an toàn cho các lĩnh vực hoạt động: người an toàn, hành trình an toàn, điểm đến an toàn.
Người tham gia vào các hoạt động sản xuất cũng phải đảm bảo các tiêu chí an toàn đó.
Một trong các tiêu chí này là thẻ xanh covid, dựa vào các điều kiện về tiêm chủng, xét nghiệm.
Kết hợp quy định 5K và một số quy định khác để đánh giá mức độ an toàn.
Việc an toàn được đánh giá dựa theo địa bàn, ngành nghề.
Khi có diễn biến tích cực sẽ mở rộng các hoạt động kinh doanh, tái xuất.
Nếu kết quả xấu hơn, thành phố sẽ có điều chỉnh.
Trước đó, tại hội nghị Thành ủy Tp hcm mở rộng chiều ngày 11 tháng 9.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên nói, có thể thành phố không hoàn thành mục tiêu cơ bản kiểm soát dịch.
Trước ngày 15 tháng 9 theo nghị quyết 86.
Do đó, tp hcm phải xin thêm một thời gian nữa, có thể tới hết tháng 9 để hoàn thành.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố được giao thỏa thuận để có văn bản sớm xin ý kiến.
Của chính phủ.
Về lý do tp hcm cần thêm 2 tuần để kiểm soát covid mười chín, lãnh đạo thành ủy thành phố cho rằng.
Đây là quãng thời gian quan trọng và phù hợp với quy luật của dịch bệnh.
Theo đó, tp hcm đang ghi nhận hơn 100 f cần quản lý, điều trị.
Sau 2 tuần, số F trên có thể được kéo giảm, đồng nghĩa việc thành phố hạn chế.
Ngăn chặn được nguồn lây lan.
Ngoài ra, thành phố đang có tốc độ, tỷ lệ người dân được tiêm vaccine covid mười chín ở mức cao.
Sau 2 tuần, kháng thể của người được tiêm.
Chủng sẽ được nâng lên, tạo những hiệu quả về mặt dịch tễ.
Với hai lý do vừa phân tích, cộng với các biện pháp khác nhằm ổn định tình hình.
Tăng cường nâng cao chất lượng điều trị, chắc chắn thành phố sẽ có kết quả khả quan hơn bây giờ.
Ông nên nói.
Nghị quyết 86 của Chính phủ ban hành ngày 10 tháng 8 đặt mục tiêu tp hcm kiểm soát được dịch trước ngày mười năm.
Hôm mười tháng 9, tp hcm đã lấy ý kiến đóng góp từ cộng đồng doanh nghiệp về kế hoạch phòng chống covid mười chín.
Và phục hồi kinh tế của tp hcm sau ngày mười năm tháng chín.
Theo đó, tp hcm dự kiến áp dụng thẻ xanh, thẻ vàng covid mười chín để kiểm soát mức độ tham gia hoạt động xã hội của người dân.
Kế hoạch phục hồi kinh tế của tp hcm dự kiến gồm 3 giai đoạn, từ ngày 16 tháng 9 đến ngày 31 tháng 10, 31 tháng 10.

cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại